Sáng cùng ngày tại thủ đô Bắc Kinh, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham dự lễ kỷ niệm 30 năm đường bay Việt Nam Trung Quốc.
Và chào mừng chuyến bay thứ 100.000 trên đường bay Việt Nam Trung Quốc của hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines.
Cách đây 30 năm, quyết định mở đường bay đến Trung Quốc có ý nghĩa thương mại chiến lược đối với Vietnam Airlines.
Là cầu nối quan trọng trong các hoạt động giao thương, kinh tế, chính trị, văn hóa giữa hai nước.
Và quảng bá giá trị Việt Nam ra thế giới, làm sâu sắc hơn quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã chứng kiến nghi lễ chào mừng chuyến bay thứ 100.000 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam đến Trung Quốc.
Cũng tại sự kiện, Vietnam Airlines và China Southern Airlines đã ký các hợp đồng hợp tác liên doanh.
Và tăng cường phối hợp hợp tác trên các đường bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.